Vào khoảng 3 giờ 30 phút ngày 13 tháng 2, qua công tác trinh sát nắm tình hình và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng chức năng tỉnh An Giang phát hiện tại khu vực Kinh Vĩnh Tế thuộc tổ 5 xã An Nông, huyện Tịnh Biên.
Có một ghe gỗ không biển kiểm soát đang neo đậu có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra trên ghe không có người, lực lượng chức năng phát hiện trong ghe gỗ có chứa 30.080 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Được cất giấu hết sức tinh vi. Cùng ngày, sau đó 1 giờ, tại khu vực ấp Chánh Hưng, xã Bình Long, huyện Châu Phú.
Lực lượng chức năng tỉnh tiếp tục phát hiện và bắt quả tang hai xe mô tô đang vận chuyển 2.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Ước tính tổng giá trị hai vụ trên khoảng 450 triệu đồng.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng tang vật.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.